Một cái tình huống mà chúng tôi cũng vừa đề ra từ đầu chương trình đó là cái câu chuyện các bậc cha mẹ cứ luôn tự mình làm bác sĩ cho con em.
Tất nhiên khi mà chúng ta chăm sóc con thì hiểu rõ là cơ thể con em mình như thế nào.
Nhưng nếu như bé cứ thường xuyên hắt hơi sổ mũi rồi sau đó thì bố mẹ một là dựa vào một vài lời khuyên của những người có kinh nghiệm.
Hai là lấy chính cái đơn thuốc cũ của một cái dịp nào đó đi khám rồi đi mua cho con mình uống để cho con mình được giảm thiểu bệnh.
Thì chị có thể nói kỹ hơn về cái nguy cơ không thể lường trước được của cái câu chuyện đó.
Vâng, thực tế thì là cũng có thời gian cũng khá làm lâu lâu về các bệnh lý liên quan đến hô hấp.
Và tôi cũng có một số số liệu thực sự là như thế.
Nó cũng hơi hơi hơi đáng buồn ở Việt Nam, mặc dù cũng đã cảnh báo, nhất là Bộ Y tế cảnh báo rất là nhiều rồi.
Người ta thấy rằng là ở Việt Nam thì thứ nhất là kháng sinh là mua không cần kê đơn.
Cái chuyện đó thì chắc là không bao giờ có các nước phát triển.
Nhưng ở Việt Nam chúng ta vẫn rất là lan tràn, là chuyện thứ nhất.
Chuyện thứ hai nữa là.
Vì là cái tình trạng bệnh thì nhiều.
Rồi là cái điều kiện khám chữa bệnh bệnh viện cũng đông.
Cho nên là ông bố bà mẹ là có những tuyên truyền trên mạng và tự mình.
Thứ nhất là đầu tiên là kinh nghiệm từ dân gian, từ ông bà truyền cho bố mẹ.
Ngày xưa vẫn nuôi con như thế.
Rồi những kinh nghiệm từ chia sẻ trên Facebook nuôi con tự nhiên.
Hoặc là một số cái đơn như chị vừa trình bày là cái đơn.
Và cái con của cái chị hàng xóm, con của cô ở cơ quan.
Điều trị như thế này thì kia khỏi, chúng ta cứ dùng.
Thế thì cái thuốc mà được sử dụng.
Khá khá rộng rãi, tức là sử dụng kháng sinh.
Vì người ta nghĩ rằng là dùng kháng sinh càng sớm thì triệt được bệnh luôn.
Nhiều người còn kỳ vọng là dùng cái là ngày mai là bệnh nhân khỏi hết các triệu chứng.
Chúng ta cũng biết là cái gì nó cũng có một cái quy luật tự nhiên.
Tức là một cái bệnh nhân mà nhiễm virus.
Nó bao giờ cũng ho, chúng tôi gọi là hội chứng.
Viêm long đường hô hấp trên, nghĩa là ho, hắt hơi, sổ mũi, chảy nước mũi trong, sốt nhẹ.
Trong 3 5 ngày. Nghĩa là mình không thể nào là tự dưng này hôm nay đi khám ngày mai khỏi luôn được.
Nhưng ông bố bà mẹ rất sốt ruột, nếu đi khám về hôm nay, ngày mai vẫn còn sốt, vẫn còn hơi chảy mũi là bố mẹ không hề yên tâm.
Một là đi bác sĩ khác, thứ hai là tự cho kháng sinh. Và.
Đấy là chuyện rất là thường quy. Và chúng ta cũng biết là tự nhiên sau 3-4 ngày.
Thì biết đâu gặp ông bác sĩ thứ ba lại thấy là đúng ngày 3 ngày đấy thì cái đơn đấy nó khỏi.
Thực ra chúng ta đã nghe là không hề dùng, đến ngày đấy nó cũng tự khỏi.
Bởi vì đến 7 đến 80% nguyên nhân của bệnh lý hô hấp trên là virus.
Từ cái virus đó chúng ta mới chỉ cần đôi lúc chỉ cần là vệ sinh mũi họng sạch sẽ bằng nước muối, tôi nói ví dụ như thế.
Rồi là chế độ dinh dưỡng tốt, ăn lỏng, kích thích bệnh nhân ho, khạc đờm.
Cái rất đơn giản, dùng một chút siro cảm cúm thông thường thôi.
Thì bệnh nhân đã ổn định rất là nhiều rồi.
Nhưng ông bố bà mẹ phần lớn rất là phản xạ dùng kháng sinh.
Và nhiều khi lại còn bảo là lần trước cháu đã dùng kháng sinh này là nhẹ đấy, bác cho cháu loại mạnh hơn, liều cao hơn.
Bệnh nhân rất là cảm thấy là con mình có nhu cầu phải dùng kháng sinh.
Và đôi lúc còn cảm thấy là hơi hơi ấm ức các bác sĩ là cái đơn không cho kháng sinh.
Mấy kháng sinh thì nó có rất rất nhiều về cả lợi bất cập hại.
Nếu chị không biết là đầu tiên chúng ta chưa nói, chúng ta nói nghe rất nhiều trường hợp sốc phản vệ.
tôi chưa nói đến trường hợp đấy trường hợp rất đơn giản đó
Dùng kháng sinh nó có những tác dụng ngoài tốt, có những tác dụng không mong muốn.
Ví dụ như là bé trẻ nôn, bé trẻ tiêu chảy rất nhiều, tác dụng phụ kháng sinh rất là nhiều.
Những tác dụng không mong muốn.
Và người ta sợ nhất vấn đề là kháng kháng sinh.
Nghĩa là mình không cần mình dùng, đến lúc mình cần không có tác dụng nữa.
Bởi vì cái vi khuẩn nó cũng như con người, nó có chọn lọc tự nhiên, nó có kháng đề kháng.
Dần dần nó đề kháng, chúng ta cứ chọn kháng sinh.
Và tôi nghĩ là không ai như Việt Nam thì có những kháng sinh mà trên thế giới người ta vừa ra đời một cái là áp dụng ngay tại Việt Nam.
Bởi vì sao? Tỷ lệ kháng kháng sinh cao quá.
Cho nên chính anh chị hại chính mình và những cái đứa trẻ sau này.
Vì cái vi khuẩn này không phải đứa trẻ nữa nó lại lây lan cho cộng đồng.
Những đứa trẻ khác lại lây cái vi khuẩn kháng sinh đó.
Và nó sau những hậu quả cả một thế hệ chịu.
Vấn đề rất là lớn. Vâng.